Ngày 26 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức triển lãm Nông nghiệp quốc tế lần thứ 19.
Nhằm xúc tiến thương mại các sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao đến người dân cũng như là doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Sự kiện có quy mô 250 gian hàng của hơn 200 đơn vị trong và ngoài nước.
Đây là cơ hội cho các địa phương, tổ chức, doanh nghiệp quảng bá thương hiệu sản phẩm.
Giới thiệu những thành tựu đạt được về khoa học kỹ thuật, máy móc, vật tư công nghệ, sản phẩm nông lâm thủy sản chất lượng cao.
Đây cũng là dịp để các đơn vị mở rộng hợp tác đầu tư, liên kết với các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Để thúc đẩy phát triển sản xuất và tiêu thụ sản phẩm, góp phần nâng cao chất lượng và giá trị cho các sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Khi tham gia vào thị trường thế giới. Hội chợ được tổ chức từ 26 tháng 9 đến ngày 29 tháng 9 năm 2015.